Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan phối hợp với Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, các cơ quan chức năng trong nước và hãng hàng không Vietjet Air.
Đã đưa 230 công dân Việt Nam mắc kẹt tại Thái Lan về nước trên chuyến bay VJ.
Đây là những công dân đã bị kẹt tại Thái Lan lâu ngày và có hoàn cảnh khó khăn cần phải về nước.
Gồm lao động mất việc, hết hợp đồng, gặp khó khăn về chỗ ở, tài chính.
Học sinh dưới 18 tuổi, sinh viên, nghiên cứu sinh đã học xong không còn chỗ ở, phụ nữ mang thai, người đang điều trị bệnh.
Chuyến bay được thực hiện trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Chính phủ Thái Lan tiếp tục gia hạn tình trạng khẩn cấp và áp dụng các biện pháp hạn chế đi lại chặt chẽ để kiểm soát dịch bệnh.
Rất nhiều công dân Việt Nam bị kẹt tại Thái Lan nhiều ngày, gặp nhiều khó khăn và có nguyện vọng được về nước.